Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố đối với hai đối tượng về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đặc biệt trong đó thì loại giấy tờ các đối tượng làm giả nhiều nhất là bằng tốt nghiệp đại học.
Hàng loạt các thiết bị máy móc cùng 247 phôi tài liệu, 325 giấy tờ giả, 58 dấu tròn, 15 dấu tên, 15 hộp dập dấu.
Để làm ra hàng nghìn tấm bằng tốt nghiệp của các trường đại học như thế này hoặc các loại chứng chỉ.
Giấy tờ. Đây là toàn bộ số tăng vật mà đội cảnh sát kinh tế công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa phát hiện thu giữ trong đường dây này.
Sau khi mà mua các máy móc thiết bị về thì các đối tượng này là thao tác trên máy tính, tạo ra các phôi con dấu, phôi hình dấu và các phôi bằng.
Sau đó các đối tượng in ra, tự ký giả tên của những người có thẩm quyền, sau đó dùng con dấu giả dạng cao su làm ra để đóng vào các cái tài liệu giả.
Đây là hai đối tượng chủ mưu Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1988, trú tại Phúc Tân, Tân Kỳ, Nghệ An và Trương Văn Nho sinh năm 1989, trú tại Tân Kỳ, Nghệ An.
Theo báo cáo điều tra, Tiến và Nho thuê trọ ở xã Hải Bối, huyện Đông Anh, Hà Nội với mục đích làm giả con dấu, tài liệu để bán kiếm lời.
Các đối tượng giao bán trên mạng xã hội, nếu khách có nhu cầu sẽ đặt mua qua tài khoản Facebook, Zalo.
Thực ra thì những cái người mà sử dụng mua những cái văn bằng.
Chứng chỉ giả hay những cái giấy tờ tài liệu giả như này thì sẽ là có dấu hiệu của những cái hành vi là sử dụng giấy tờ tài liệu giả.
Khi bị cơ quan chức năng mà kiểm tra và phát hiện ra thì sẽ có những hình thức mà xử lý, có thể là xử lý hình sự nếu hành vi nó gây nguy hiểm cho xã hội.
Đối với người nào biết rõ là giấy tờ tài liệu giả nhưng vẫn cố tình sử dụng để vào các mục đích trái pháp luật.
Thì hành vi này sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại điều 341 Bộ luật Hình sự năm 2015. Với cái tội danh này thì mức hình phạt cao nhất được quy định có thể lên đến 7 năm tù.
Bởi vậy là khi chúng ta có nhu cầu sử dụng các cái bằng cấp chứng chỉ hoặc là sử dụng các cái tài liệu con dấu.
Thì chúng ta phải tuân thủ quy định về quản lý hành chính cũng như là tuân thủ quy định về giáo dục, về đào tạo.
Để ngăn chặn thủ đoạn của loại tội phạm làm giả giấy tờ, trước hết mỗi người dân phải xác định việc sử dụng bằng cấp, giấy tờ giả.
Là hành vi trái pháp luật, không tiếp tay cho loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng sẽ tăng cường công tác đấu tranh triệt phá, tạo sức răn đe và không để các đối tượng có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.